Chiều 16 tháng 9, trại giam An Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và Công an xã Tân Thành đã bắt khẩn cấp hai phạm nhân trốn trại tên Đinh Văn Dương, 31 tuổi và Phạm Văn Xây, 30 tuổi, khi hai đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực bờ suối thuộc ấp 7, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó, sáng cùng ngày, lợi dụng buổi lao động ngoài trời, hai phạm nhân Đinh Văn Dương đang thụ án về tội giết người với hình phạt 17 năm tù và Phạm Văn Xây đang chấp hành bản án 25 năm tù cho các tội danh trộm cắp tài sản, cướp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn, trại giam An Phước đã ra quyết định truy nã, đồng thời khẩn trương tổ chức các lực lượng truy bắt.
Đến khoảng 16 h chiều ngày 16 tháng 9, phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành, lực lượng công an siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng trốn trại nguy hiểm.
ngay trong chiều mười sáu tháng chín trại giam an phước đã di lý hai phạm nhân trốn trại về trại giam an phước để điều tra xử lý theo quy định